Một vụ án hy hữu xảy ra khi bốn người đều có liên quan đến một chiếc xe ô tô tiền tỷ.
Chiếc xe bỗng dưng không cánh mà bay.
Việc xác định đối tượng cũng vô cùng gian nan.
Thủ đoạn của tên trộm này như thế nào?
Và hành trình truy tìm hung thủ như thế nào của cơ quan công an?
ngày tám tháng năm năm hai nghìn mười ba
Công an phường Linh Chiểu tiếp nhận tin báo của bốn người đàn ông trong bộ dạng đầy lo lắng.
Vì bị mất một chiếc ô tô.
Họ là những người vừa là chủ.
Một người là dịch vụ cầm cố xe.
Người thuê xe và người mượn xe đều đau lòng.
Vì tài sản và trách nhiệm trông giữ tài sản đều liên đới.
Theo đó, chủ xe là anh Nguyễn Thế Tài.
Sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại KP Nội Hóa 1, phường Bình An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và người mượn xe là anh Phan Trần Nguyên Định.
Kể lại đầu đuôi câu chuyện chiếc ô tô bị kẻ gian lấy trộm vào đêm khuya.
Cụ thể trước đó do công việc làm ăn.
Anh Tài kẹt tiền nên mang chiếc Ford Everest 7 chỗ.
Mang biển kiểm soát 61A 949.11.
Đến thế chấp cho anh Bùi Hoàng Long.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Ngụ tại phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức.
Vay số tiền là 380 triệu đồng để lo công việc.
Thỏa thuận giữa hai bên là khoảng thời gian này.
Anh Long được phép sử dụng xe.
anh long được phép sử dụng xe
Làm phương tiện đi lại.
Vào ngày 29 tháng 4.
Anh Long có cho anh Hồ Lê Duy.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Ngụ tại phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức.
Thuê chiếc xe trên.
Đến sáng ngày 7 tháng 5.
Thì anh Duy lấy chiếc xe cho anh Định mượn.
Để đi công việc tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày.
Anh Định điều khiển xe ô tô trên.
Về nhà tại địa chỉ 20.
Đường 8 KP 4.
Phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức.
Và đậu xe trước cửa nhà.
Khoảng 23 h 30 phút cùng ngày.
Anh Định đi ra khóa cổng.
Vẫn thấy chiếc xe nằm ở đó.
Nhưng bất ngờ thay.
Khoảng 6 giờ 30 phút hôm sau.
Anh Định mở cửa nhà ra.
Thì mất hồn.
Vì chiếc xe đã không cánh mà bay.
Sau đó anh Định đem sự việc kể với mọi người.
Rồi cùng kéo nhau ra công an phường Linh Triểu.
Trình báo sự việc.
Với hy vọng công an sẽ tìm được chiếc xe.
Nếu không thì các anh.
Định, Duy và Long.
Phải liên đới trách nhiệm bồi thường chiếc xe cho anh Tài.
Chủ nhân chiếc xe này cho biết.
Đã mua nó vào tháng 5 năm.
Với giá là 1,2 tỷ đồng.
Xác định vụ thế chấp.
Cho thuê, cho mượn.
Và dẫn đến mất xe hết sức phức tạp.
Cần phải có lực lượng điều tra chuyên nghiệp.
Mới làm sáng tỏ được mọi việc.
Nên công an phường Linh Chiểu.
Đã báo cáo sự việc lên lãnh đạo công an.
Thành phố Thủ Đức.
Sau khi xem xong hồ sơ ban đầu.
Trung tá Mai Trọng Hạnh, Phó Công an.
Thành phố Thủ Đức đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Xuống hiện trường.
Phối hợp với công an phường.
Lấy lời khai những người có liên quan.
Tiến hành trích xuất hệ thống camera.
Trong khu vực xảy ra vụ trộm.
Một chiếc camera đã ghi lại hình ảnh.
Lúc 1 giờ 55 phút ngày 8 tháng 5.
Có một thanh niên mặc áo dài tay.
Quần ngắn kaki màu đen.
Đeo khẩu trang và đội nón kết.
Đi bộ đến.
Rồi dùng chìa khóa điều khiển từ xa mở cửa xe.
Leo lên từ cửa phía bên phải.
Rồi nhanh chóng điều khiển chiếc xe Everest.
Chạy theo đường số 8.
Ra đường Tô Vĩnh Diện.
Phường Linh Chiểu và tẩu thoát.
Trong quá trình điều tra.
Các trinh sát đã gặp rất nhiều khó khăn.
Dấu vết cuối cùng tìm được là chiếc xe xuất hiện.
Tại cuối đường Tô Vĩnh Diện.
Sau đó thì hoàn toàn mất tích.
Những ngày sau đó.
Trinh sát ra soát diện rộng.
Tiếp tục kiểm tra hệ thống camera an ninh.
Tại các giao lộ và camera nhà dân.
Hàng trăm chiếc camera.
Đã được trích xuất hình ảnh.
Tốn rất nhiều thời gian và công sức.
Của lực lượng điều tra.
Nhưng vẫn không thu được thông tin gì có giá trị.
Chỉ duy nhất hình ảnh cuối cùng.
Là chiếc camera tại khu vực trước.
Khu du lịch Suối Tiên đã ghi lại.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 8 tháng 5.
Có bóng dáng một chiếc Everest màu đen.
Lưu thông trên quốc lộ 1A.
Hướng ra tỉnh Đồng Nai.
Nhưng không rõ biển số.
Sau đó thì mất tích hoàn toàn.
Tại cơ quan công an.
Anh Bùi Hoàng Long cho hay.
Sau khi cầm chiếc xe trên của anh Tài.
Được sự đồng ý của chủ xe.
Nên anh có làm thêm dịch vụ.
Cho thuê xe tự lái.
Nhằm để quản lý phương tiện.
Anh có lắp đặt hệ thống định vị.
Nhưng cách đây khoảng 2 tuần.
Thì thiết bị này bỗng dưng bị hỏng.
Không còn sử dụng được nữa.
Sau nhiều ngày tìm kiếm khắp nơi.
Sử dụng hàng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Truy tìm thủ phạm.
Và tung tích chiếc Everest để làm rõ vụ án.
Với những nỗ lực không mệt mỏi.
Trong quá trình điều tra truy xét.
Sau 9 ngày ròng rã làm việc.
Điều tra viên đã thu thập được.
Thông tin quý giá là vụ trộm.
Có liên quan đến quá trình cho thuê.
Mượn xe trước đó.
Vào ngày 17 tháng 5.
Trinh sát đã bắt giữ nghi can Trần Đình Nghĩa.
Sinh năm 1986.
Ngụ tại xã Trà Dương.
Huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn thành phố Thủ Đức.
Từ lời khai của Nghĩa.
Ngày hôm sau, trinh sát tiếp tục.
Lên quận 12 bắt giữ Võ Văn An.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Ngụ tại xã Ân Hảo Tây.
huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Tạm trú tại phường Thạnh Xuân, quận 12.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng Nghĩa không thành khẩn.
Khai nhận hành vi phạm tội.
Ban đầu, chỉ khai là đồng phạm là An.
Tuy nhiên, qua kiểm tra tăng vật.
Và hình ảnh chiếc camera ghi lại.
Tại hiện trường vụ trộm.
Thì kẻ trộm đến lái xe.
Có ngoại hình không giống với Nghĩa và An.
Nhiều khả năng còn đồng bọn khác.
Điều tra viên liên tục đấu tranh với Nghĩa và An.
Suốt một ngày.
Thì hai đối tượng này mới chịu khai nhận thêm đồng bọn.
Là Vũ Nguyên Hoàng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Ngụ tại xã Trà Dương, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Nhưng tại thời điểm này.
Hoàng đã bỏ trốn khi hay tin.
Đồng bọn xa lưới.
Nhằm để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thu hồi chiếc xe tang vật.
Các điều tra viên đã tiến hành xác minh.
Thì nắm được thông tin đối tượng Hoàng.
Đang trên đường bỏ trốn về tỉnh Bình Định.
Lập tức lãnh đạo công an.
Thành phố Thủ Đức cử 4 trinh sát.
Bay ra Bình Định ngay trong đêm 21 tháng 5.
Nhưng do thời gian này.
Chuyến bay ra sân bay Phù Cát.
Không còn, buộc các trinh sát.
Lên tuyến bay ra Cam Ranh.
Rồi đi xe ô tô ra Bình Định.
Để đón lõng bắt giữ đối tượng.
Khi các trinh sát viên vừa đến nơi.
Vào lúc rạng sáng.
Thì hay tin Hoàng đang trên đường ra miền Nam.
Bằng xe container.
Đến chiều tối ngày 23 tháng 5.
Khi Hoàng đang ngủ say trên cabin.
Thì một chiếc xe container đậu.
Ở địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thì bị cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức bắt giữ.
Quá trình đấu tranh.
Nghĩa và đồng bọn khai nhận.
Trước đó khoảng một tháng, vào ngày 7 tháng 4.
Vợ Nghĩa là Nguyễn Ngọc Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu
Có thuê của anh Bùi Hoàng Long.
Mang biển kiểm soát 61A.
Để hai vợ chồng đi công việc.
Trong lúc lái xe.
Nghĩa nhìn thấy đăng ký xe thì biết.
Anh Long không phải chính chủ.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Sau đó, Nghĩa gọi điện thoại cho một người tên là V.
Chưa rõ lai lịch.
Để nhờ kiếm mối tiêu thụ chiếc xe sắp lấy trộm.
Nhằm để thực hiện phi vụ chót lọt.
Ngay trong ngày.
Nghĩa lên mạng xã hội tìm người làm chìa khóa xe ô tô.
Và được một thanh niên đến điểm hẹn.
Tại ngã tư đường Tam Bình.
Phường Tam Phú.
thành phố Thủ Đức.
Để người này làm một chiếc chìa khóa.
Với giá là 1.500.000 đồng.
Trước khi trả xe cho anh Long vào cuối ngày.
Nghĩa ma mãnh cắt hệ thống điện định vị trên xe.
Mà gắn vào đó một cục pin.
Để hệ thống định vị hoạt động được khoảng một tuần nữa.
Thì sẽ bị tê liệt do hết pin.
Xong Nghĩa gắn vào xe một thiết bị định vị khác.
Nhằm mục đích sau khi trả xe.
Sẽ tiếp tục theo dõi chiếc xe ở đâu mà lấy trộm.
Đến khi anh Long đến lấy xe về.
Mà không hề hay biết chiếc xe đã rơi vào âm mưu của kẻ xấu.
Không vội vàng thực hiện phi vụ vì sợ bị phát hiện.
Nghĩa đợi đúng một tháng sau.
Khoảng 19 h 30 phút tối ngày bảy tháng.
Năm, Nghĩa theo dõi định vị.
Thì phát hiện chiếc Everest đang đậu trước số nhà 20.
Đường 8 KP 4 Phương Lích Triệu.
Nhà của anh Định.
Nên gọi điện cho An và Hoàng.
Nói có chiếc xe Ford Everest.
Rủ cùng nhau đi lấy trộm.
Khi bán có tiền sẽ chia cho An và Hoàng để tiêu xài.
Ngay trong đêm.
Nghĩa điều khiển xe ô tô hiệu Hyundai.
Mang biển kiểm soát 67 E.
Do An thuê lại của người khác chưa rõ lai lịch.
Đến khu du lịch Suối Tiên đón Hoàng.
Rồi chạy về ngã tư Bình Phước đón An.
Đến 22 h ngày bảy tháng 5.
Nghĩa lái xe chở đồng bọn đến cầu vượt Linh Xuân uống nước.
Đợi đến 1 giờ sáng.
Ngày 8 tháng 5.
Cả bọn đi về đường Tô Vĩnh Diện.
Khi đến đầu đường số 8.
Nghĩa chỉ chiếc Everest đang đậu rồi chở nhau đi ăn.
Một lúc sau quay lại.
Nhằm để gây khó khăn cho quá trình điều tra của công an.
Nghĩa đưa nón kết màu đen.
Áo khoác dài tay màu xanh bạc.
Cho Hoàng mặc.
Và đưa chìa khóa xe Ford.
đã làm trước đó cho Hoàng để lấy trộm.
Sau khi chiếm đoạt được chiếc xe.
Ngay trong đêm.
Cả bọn đưa lên huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Khi đến gần hồ Trị An.
Nghĩa qua xe của Hoàng.
Rồi đem cất trong vườn điều gần cầu La Ngà.
An quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Bằng chiếc Hyundai.
Đến chiều ngày 8 tháng 5.
An chạy xe ác sen lên đón Nghĩa, Hoàng.
về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Nghĩa giao bán xe trên mạng.
Nhưng không có người mua.
Đến ngày 14 tháng 5.
Nghĩa được khách hẹn mua xe tại khu vực huyện Phú Giáo.
Tỉnh Bình Dương.
Nên cùng An Hoàng đem xe đến.
Nhưng khách không đến mua.
Cả bọn đưa chiếc Ford Everest.
Lên xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Gửi cho một đối tượng không rõ lai lịch.
Nhờ đưa đi tiêu thụ.
Vào ngày 17 tháng 5.
Sau khi Nghĩa sa lưới tại thành phố Thủ Đức.
Công an thành phố Thủ Đức.
Truy tìm và phát hiện chiếc Ford Everest của anh Tài.
Đang đậu ở đường liên ấp.
Thuộc ấp 1 xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nên tiến hành thu giữ.
Đưa về tp hcm để điều tra.
Trung tá Mai Trọng Hạnh cho biết.
Đây là thủ đoạn mới của tội phạm trộm cắp xe ô tô.
Đối tượng rất tinh vi.
Có sự chuẩn bị sắp xếp ngay từ đầu.
Trước khi thực hiện.
Chúng đã phá hỏng định vị.
Mà chủ xe không hề hay biết.
Và lắp vào thiết bị định vị khác để theo dõi chiếc xe.
Ngoài việc người cho thuê phải cẩn thận.
Chủ cơ sở cầm đồ.
Hoặc người mua xe.
Cũng cần xem xét kỹ lưỡng các loại giấy tờ.
Nguồn gốc xe trước khi chấp nhận cầm đồ.
Chủ tiệm hoặc người mua.
Cũng sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu công an điều tra phát hiện.
Biết rõ tài sản này.
Là xe thuê tự lái.
Không phải chính chủ nhưng vẫn cầm cố.